Các biện pháp phòng dịch khác trong thời gian có dịch. Các cơ sở khám bệnh chữa bệnh thực hiện việc tiếp nhận, cách ly, theo dõi, điều trị người mắc bệnh gồm bệnh viện tuyến tỉnh, tuyến trung ương, bệnh viện trong ngành công an, quân đội và các bệnh viện khác có điều kiện, bệnh viện dã chiến sẵn sàng khi được huy động. Các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ, Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương, các cơ sở y tế, tổ chức cá nhân liên quan triển khai thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Ban Bí thư Trung ương Đảng tại công văn số 79 CVTVK ngày 30 tháng 1 năm 2020.
Của Bộ Chính trị tại thông báo số 172 TBTVK ngày 21 tháng 3 năm 2020, chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại các chỉ thị số 05 CTTTG ngày 28 tháng 1 năm 2020.
Số 06 CTTG ngày 31 tháng 1 năm 2020, số 15 CTTG ngày 27 tháng 3 năm 2020, số 16 CTTG ngày 31 tháng 3 năm 2020. Các chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và các quy định của pháp luật có liên quan. Quyết định có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng